Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng về hành vi cướp giật tài sản, gồm Lê Thanh Tuyền, Nguyễn Văn Thảo và Trần Hòa Thuận cùng trú tại tỉnh An Giang.
Vào chiều ngày 11 tháng 11, Thảo điều khiển xe mô tô chở Tuyền trên tỉnh lộ 941. Khi đến khu vực xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, phát hiện anh Trần Văn Giang đang ngồi bên lề đường nghe điện thoại.
Thảo điều khiển xe áp sát để Tuyền giật điện thoại. Sau đó chở nhau về nhà Thuận tại xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, lực lượng điều tra công an huyện phối hợp với công an xã Bình Hòa mời các đối tượng về trụ sở làm việc.
Thảo khai nhận, ngoài việc cùng Tuyền thực hiện vụ cướp giật trên, Thảo còn cùng Thuận thực hiện vụ cướp giật điện thoại khác vào ngày 5 tháng 11 trên địa bàn thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.